Cảnh sát giao thông trên cả nước đang trong cao điểm xử lý vi phạm về ma túy và nồng độ cồn.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp cận Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ tập trung tuần tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, ma túy.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường chấn áp tội phạm.
Xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Đợt cao điểm lần này sẽ kéo dài đến hết ngày 14 tháng 2 năm 2020.